Kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh cường độ mạnh nên thời tiết những ngày cuối năm trước Tết Nguyên đán tại Bắc Bộ nhìn chung là ít mưa.
Ban ngày giảm mây hưởng nắng nên nền nhiệt có xuống tăng nhẹ, giao động từ 10 đến 21 độ.
Tuy mức nhiệt độ trưa chiều tăng giúp thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời, nhưng vào sáng sớm nền nhiệt vẫn khá thấp.
Vì vậy quý vị nên chủ động chuẩn bị quần áo đủ ấm để bảo vệ sức khỏe, phòng tránh các bệnh mùa lạnh.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo cũng là trạng thái ít mưa.
Trời rét đậm với nhiệt độ trưa chiều tăng nhẹ lên ngưỡng 18 hai mươi một độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động thông thương hàng hóa của người dân trước Tết Nguyên đán.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục duy trì có mưa vài nơi.
Trong khi đó, phần từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi, ngày mai vẫn còn có mưa rào xuất hiện.
Là tác nhân làm gián đoạn tới các hoạt động sinh hoạt và sản xuất ngoài trời của người dân.
Trong dịp cuối năm âm lịch, nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động từ 13 đến 19 độ.
Sau đó sang đến ngày 19, mưa giảm nhanh, nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong ngày mai tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh, phần còn lại chỉ có mưa vài nơi.
Từ ngày 19 thì mưa sẽ có xu hướng giảm xuống diện vài nơi.
Thời tiết thuận lợi hơn cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Tại vùng cao Tây Nguyên, trong thời đoạn từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 1.
Thời tiết mang đặc trưng của mùa khô, ngày nắng, đêm không mưa.
Chế độ nhiệt ẩm cũng không có quá nhiều biến động.
Trời rét nhẹ vẫn duy trì tập trung về đêm và sáng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 15 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Thời tiết nhìn chung khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Chủ đạo là ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, với nền nhiệt độ giao động từ
đến 32 độ, có nơi cao hơn.